Dưới sự chủ trì của đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Hội nghị giao ban trực tuyến quý 4 năm 2016 với lãnh đạo các quận, huyện, thị xã và các sở ban ngành.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đã được tổ chức.
Một trong những nội dung trọng tâm trong năm 2017 được thành phố Hà Nội xác định sẽ thực hiện là.
Xây dựng chính quyền thủ đô thực sự trọng dân, gần dân, hiểu dân, có trách nhiệm với dân.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh trọng tâm của năm kỷ cương hành chính hai nghìn.
Là tăng cường kỷ luật, kỷ cương hành chính, nâng cao ý thức, trách nhiệm, chất lượng phục vụ nhân dân.
Của đội ngũ cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức thành phố Hà Nội.
Trong đó cần tập trung tạo chuyển biến mạnh về vai trò nêu gương của cán bộ, đảng viên, văn hóa ứng xử công sở.
Việc chấp hành chức năng, nhiệm vụ được phân công, xác định rõ trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác chỉ đạo.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng cho biết, thời gian qua, Hà Nội đã để xảy ra một số vụ việc liên quan đến hành vi ứng xử thiếu văn hóa.
Của các cán bộ, công chức. Hà Nội đã để xảy ra một số vụ việc liên quan đến hành vi ứng xử thiếu văn hóa của cán bộ, công chức.
Gây ảnh hưởng xấu đến uy tín chung của công chức toàn thành phố, cần rút ra kinh nghiệm từ bài học này.
Đề cập đến bộ quy tắc ứng xử của cán bộ công chức sắp được ban hành, đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng.
Cần mạnh dạn đưa vào thực tế và người đứng đầu từng cơ quan, đơn vị phải quan tâm, hướng dẫn thực hiện có hiệu quả bộ quy tắc này.
Thành phố Hà Nội cũng sẵn sàng tiếp thu các ý kiến đóng góp, cần thiết sẽ chỉnh sửa cho phù hợp.